Thưa quý vị, chiều ngày 20 tháng 1, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã tuyên án đối với 100 bị cáo trong vụ khủng bố tháng 6 năm 2000.
10 bị cáo bị tuyên mức án trung thân.
Trong vụ án này có 53 bị cáo bị đưa ra xét xử về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Năm bị cáo bị xét xử về tội khủng bố, một bị cáo bị xét xử về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép.
Và một bị cáo bị xét xử về tội che giấu tội phạm.
Nhằm đảm bảo tính nghiêm khắc của pháp luật, đảm bảo tính răn đe, giáo dục sâu sắc nhưng cũng thể hiện chính sách khoan hồng nhân văn.
Hội đồng xét xử đã tuyên mức án chung thân đối với 10 bị cáo, trong đó hai bị cáo là Isonie.
Cư trú tại Bắc Carolina của Hoa Kỳ và Hwan Eban trú tại Cư Xuê, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk, đóng vai trò chủ chốt chỉ huy.
Năm bị cáo bị tuyên phạt 20 năm tù giam.
Các bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 9 tháng đến 19 năm tù giam.
Hội đồng xét xử cũng đã tuyên 92 bị cáo trong vụ án phải có trách nhiệm bồi thường dân sự đối với các cơ quan tổ chức cá nhân bị thiệt hại về vật chất và tinh thần.
Liên quan đến vụ cướp ngân hàng xảy ra vào trưa ngày 19 tháng 1.
Trên địa bàn huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam, công an huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế cùng các đơn vị nghiệp vụ vừa bắt giữ hai nghi phạm trong vụ cướp.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Trần Đông Lập, chú huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam và Đặng Văn Được, chú thành phố Huế.
Qua đấu tranh bước đầu, hai đối tượng khai nhận do nợ nần nên đã bàn nhau đi cướp tài sản.
Khoảng 10 giờ ngày 19 tháng 1, hai đối tượng đã xông vào một chi nhánh ngân hàng Agribank ở xã Duy Hòa, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Dùng hung khí khống chế bảo vệ và nhân viên ngân hàng để cướp tiền.
Khi phát hiện tiếng chuông báo động của ngân hàng, hai đối tượng hoảng sợ bỏ chạy.
Công an tỉnh Bắc Giang vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam bà Nguyễn Thị Huế, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn y tế Đức Giang, Hà Nội.
Kiêm giám đốc phòng khám đa khoa Đức Giang Hà Nội về tội gian lận bảo hiểm.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Giang phát hiện thông tin về việc có dấu hiệu gian lận bảo hiểm y tế tại phòng khám Đa khoa Đức Giang, Hà Nội.
Nên đã tập trung lực lượng để điều tra làm rõ.
Quá trình điều tra xác định Nguyễn Thị Huế với vai trò là giám đốc phòng khám.
Đã chỉ đạo nhân viên lập khống các hồ sơ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế để chiếm đoạt số tiền lớn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tiến hành kiểm tra một căn nhà trên địa bàn phường 16 quận Gò Vấp.
Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện một lượng lớn các nguyên vật liệu để sản xuất pháo nổ.
Số hàng hóa này là của hai thanh niên cùng chú tại tỉnh Tiền Giang.
Các đối tượng khai nhận nắm bắt được nhu cầu sử dụng pháo của người dân.
Hai đối tượng này đã tìm mua các nguyên liệu trên mạng và giao bán lại cho khách để hưởng chênh lệch.
Cơ quan công an đã phát hiện tổng cộng gần 500 kg hóa chất thuộc danh mục tiền chất thuốc nổ.
Gần 100 mét dây cháy chậm, gần 900 kg vỏ nhựa và gần 1 tấn ống giấy hình trụ bằng bìa các tông các loại.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Hà Thị Ngàn là hiệu trưởng một trường mầm non.
Trên địa bàn huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra.
Nhàn khai nhận từ tháng 6 năm hai nghìn.
Đến tháng 2 năm 2023 đã 18 lần cho nhiều cá nhân trên địa bàn huyện vay tiền với hình thức vay nóng.
Không thế chấp tài sản, lãi suất thỏa thuận từ 365% đến 2.555% một năm, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Khi người vay không có khả năng thanh toán, Nhàn đã thuê người uy hiếp tinh thần để đòi nợ.
Tiến hành lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở nơi làm việc của Nhàn.
Cơ quan công an đã thu giữ 3 điện thoại di động, một máy tính xách tay và nhiều giấy tờ tài liệu.
Có liên quan.
Rủ nhau đi trộm cắp tài sản, Nguyễn Trần Long, Nguyễn Sĩ Nguyên và Nguyễn Hữu Huân.
Cùng chú tại thành phố Nha Trang, vừa bị công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa bắt khẩn cấp.
Phát hiện một chiếc xe máy của người dân dựng ở trước nhà không có ai trông coi.
Ba đối tượng đã bẻ khóa, lấy trộm và đưa về nhà để cất giấu.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Nha Trang đã tìm thấy chiếc xe máy.
Tại một khách sạn trên địa bàn.
Cơ quan công an ngay sau đó đã tiến hành bắt giữ ba đối tượng và đưa chiếc xe tăng vật.
Về trụ sở để làm việc theo quy định.
Qua đấu tranh, Long khai nhận ngoài vụ trộm cắp này.
Bản thân trước đó đã thực hiện chót lọt một vụ trộm cắp xe máy khác.
Liên quan tới vụ mua bán cá thể gấu chó thuộc loài nguy cấp quý hiếm xảy ra trên địa bàn huyện Hương Khê.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa phối hợp khởi tố.
Bị can và lệnh tạm giam thêm một đối tượng.
Đó là Nguyễn Thị Hường, trú tại huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Hương đã môi giới cho đối tượng Nguyễn Văn Hiền, chú tại huyện Hương Khê.
Đã bị khởi tố bắt giam trước đó mua cá thể gấu chó nặng 65 kg.
Hường khai nhận sau khi Hiền đặt mua gấu thì Hường đã liên lạc với một người đàn ông.
Ở tỉnh Con Tum, thống nhất vận chuyển gấu đến Hà Tĩnh bàn giao cho Hiền.
Khi giao dịch thành công, Hương sẽ hưởng 5 triệu đồng.
Hiện Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Tĩnh đang tiếp tục điều tra xử lý các đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, sau khoảng 30 phút tiếp cận và tổ chức cứu chữa.
Vụ cháy lớn tại chùa Phật Quang trên địa bàn huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam đã được dập tắt.
Tuy nhiên thì nhiều tài sản đã bị thiêu rụi.
Cụ thể, vụ cháy này bắt đầu vào khoảng 5 giờ chiều ngày 20 tháng 1.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Hà Nam đã điều hai xe chuyên dụng cùng với 15 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sau khoảng gần 30 phút tích cực triển khai các biện pháp chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Lực lượng chữa cháy đã khống chế được đám cháy, không để cháy lan sang các kiến trúc khác.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa triệt phá thành công đường dây lập khống hồ sơ bệnh án.
Để trục lợi bảo hiểm, bắt giữ ba đối tượng.
Nhận thấy việc chi trả quyền lợi bảo hiểm cho các trường hợp bị gãy xương, vỡ hộp sọ diễn ra dễ dàng.
Phan Thị Phượng là đại lý bảo hiểm của công ty trách nhiệm hữu hạn Manulife Việt Nam.
Đã cấu kết với Lê Thị Diệu Trinh, cán bộ điều dưỡng của Bệnh viện Đa khoa huyện Hương Khê.
Và Lê Khắc Hùng, trưởng khoa ngoại của Bệnh viện Hương Khê, lập khống hồ sơ bệnh án.
Mạo danh khách hàng để yêu cầu công ty Manulife chi trả quyền lợi bảo hiểm.
Theo đó, các đối tượng đã lập khống 8 bộ hồ sơ bệnh án, thực hiện 17 yêu cầu chi trả quyền lợi bảo hiểm.
Trục lợi tổng số tiền chi trả lên đến gần 730 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an thành phố Phủ Lý của tỉnh Hà Nam đang tạm giữ hình sự đối tượng Lê Hữu Lâm.
Trú tại huyện Triệu Sơn của tỉnh Thanh Hóa để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 12 tháng 1, lợi dụng đêm khuya, đối tượng Lâm đã đột nhập vào một công ty.
Thuộc khu công nghiệp Châu Sơn, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Lấy trộm hai máy tính xách tay và một số tài sản với tổng trị giá khoảng 67 triệu đồng.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, công an thành phố Phủ Lý đã nhanh chóng xác minh.
Sau 5 ngày đã truy bắt được đối tượng Lâm đang trốn tại tỉnh Hưng Yên.
Tại cơ quan công an, Lâm đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Kinh doanh gần 1.000 lít dung dịch và hơn 360 dụng cụ sử dụng thuốc lá điện tử không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Phạm Văn Tâm chú tại huyện Gia Lộc vừa bị công an huyện Nam Sách của tỉnh Hải Dương phát hiện.
Lập biên bản thu giữ toàn bộ số hàng hóa trên.
Kiểm tra tại nhà trọ Tâm thuê ở xã Đồng Lạc, huyện Nam Sách.
Tổ công tác phát hiện 45 can nhựa chứa gần 1.000 lít dung dịch để chiết vào thuốc lá điện tử.
Và 363 bộ dụng cụ thuốc lá điện tử không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tất cả số hàng trên được Tâm mua trôi nổi ngoài thị trường để bán lại kiếm lời.